Ngày 27 tháng 11, Tòa án Nhân dân tỉnh Hà Tĩnh đã mở phiên tòa công khai xét xử vụ án đối tượng Nguyễn Văn Hóa phạm tội tuyên truyền chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam theo khoản 1 điều 88 Bộ Luật Hình sự.
Cáo trạng tại phiên tòa nêu rõ từ năm 2013, Nguyễn Văn Hóa sinh năm 1995, quê xã Kỳ Khang, huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh, đã lập tài khoản trên Facebook để kết bạn trao đổi thông tin với nhiều đối tượng phản động, đồng thời chia sẻ phát tán bài viết, video, hình ảnh có nội dung tiêu cực, kích động, xuyên tạc sự thật, tuyên truyền các luận điệu phản động, trái với đường lối chính sách của Đảng, Nhà nước Việt Nam, đặc biệt sau sự cố môi trường biển và lũ lụt trên địa bàn các tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình.
Từ đầu năm 2014 đến tháng 1 năm 2015, Nguyễn Văn Hóa vào thành phố Hồ Chí Minh làm việc và tiếp tục sử dụng mạng xã hội để xuyên tạc, phỉ báng chính quyền nhân dân, tuyên truyền luận điệu chiến tranh tâm lý, phao tin bịa đặt gây hoang mang trong nhân dân.
Tại phiên tòa, sau khi xem xét các tình tiết tăng nặng, giảm nhẹ, căn cứ vào hoạt động xét xử, kết quả tranh tụng tại phiên tòa và các quy định khác của pháp luật, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Hà Tĩnh đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Văn Hóa 7 năm tù giam và cấm đi khỏi nơi cư trú 3 năm kể từ sau khi chấp hành xong hình phạt tù.